Tại thành phố Hồ Chí Minh, trưa ngày 15 tháng 5, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại công ty chuyên kinh doanh mặt bằng mút xốp bao bì ở quận 12.
Người dân địa phương cho biết, vào khoảng hơn 10 giờ 30 phút, ngọn lửa lớn bùng phát nhanh chóng và sau đó bao trùm toàn bộ nhà xưởng.
Một công ty sản xuất mốt trên đường Hà Huy Giáp, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh, khiến hàng chục hộ dân tháo chạy.
Phía trong xưởng chứa vật liệu sản xuất mốt rất dễ bắt lửa nên công tác dập lửa tại chỗ bất thành.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 12 điều 6 xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường để dập tắt đám cháy.
Đến hơn 11 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế, vụ cháy không gây thương vong về người.
Tuy nhiên, toàn bộ máy móc, nguyên vật liệu sản xuất bị thiêu rụi, một căn nhà 3 tầng nằm bên cạnh cũng bị cháy xém.